Ông Trần Minh Trọng, ngụ huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang, điều khiển chiếc ghe lưu thông từ hướng cạnh đền về Phó Sinh.
Trong lúc chuyển hướng thì va chạm với chiếc vỏ composite do ông Huỳnh Thái Ngọc, chú huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu điều khiển.
Vụ va chạm đã làm ông Huỳnh Thái Ngọc bị thương nặng và tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Theo số liệu thống kê của cơ quan chức năng, từ đầu năm 2016 đến nay, trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu đã xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông đường thủy, làm chết 3 người, so với cùng kỳ tăng 2 vụ và 2 người tử vong.
Thì khi xảy ra tai nạn giao thông là nguyên nhân của nó là phương tiện là không đăng ký đăng kiểm, người điều khiển phương tiện là không chứng chỉ chuyên môn.
Thì từ đó trong cái am hiểu pháp luật về luật giao thông đường thủy nội địa thì ý thức của người tham gia giao thông còn quá hạn.
Chế. Thì cái tai nạn giao thông tăng á, thì đã đánh giá và so sánh.
Thì cái loại phương tiện lớn thì nó không có, mà phương tiện nhỏ, cái loại composite, vỏ composite chạy là tốc độ quá cao mấy xe.
Còn người tham gia giao thông không am hiểu về luật thì trong cái tránh vượt, cái thứ hai là cho ngã ba, ngã tư thì không làm chủ được tốc độ nên xảy ra tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra.
Để kiềm chế các vụ tai nạn giao thông đường thủy.
Bên cạnh sự vào cuộc các cơ quan chức năng thì trước hết mỗi người dân cần phải nâng cao ý thức trách nhiệm, chấp hành nghiêm pháp luật về an toàn giao thông đường thủy nội địa để bảo vệ tính mạng và tài sản của mình và cộng đồng.
Là số xe vi phạm về tải trọng mà lực lượng chức năng cả nước kiểm tra và xử lý.
Trong 6 tháng đầu năm 2016, tước 8.147 giấy phép lái xe, xử phạt nộp kho bạc nhà nước hơn 190 tỷ đồng.